ba giả thuyết ba yếu tố môi trường

tìm hiểu về những triệu chứng thông thường của căn bệnh này phó giáo sư tiến sĩ độ văn dũng

Những triệu chứng thông thường của căn bệnh này, Phó giáo sư.
triệu chứng rõ nhất là y dược
Triệu chứng rõ nhất cần cảnh giác của bệnh viêm gan bí ẩn ở trẻ em tại nhiều quốc gia hiện nay là xuất hiện đột ngột các triệu chứng tiêu hóa như đau bụng dữ dội, sốt, tiêu chảy, nôn mửa, vàng da hay vàng mắt.
Theo đó, những biểu hiện của bệnh bao gồm nước tiểu sẫm màu, phân màu xám nhạt, ngứa da, vàng mắt và da.
Những người nhiễm bệnh cũng bị đau cơ và khớp, sốt, buồn nôn, đau bụng, chán ăn hay cảm thấy bị ốm và luôn mệt mỏi bất thường.
Hiện có 3 trẻ Đông Nam Á đã tử vong do viêm gan, nên nguy cơ lây nhiễm sang Việt Nam hoàn toàn có thể xảy ra.
Do đó, Phó Giáo sư Dũng nhấn mạnh một số triệu chứng mà các bậc cha mẹ cần phải theo dõi trên.
Đầu tiên, trẻ nhiễm adenovirus sẽ có triệu chứng đau bụng dữ dội, sốt, nước tiểu sẫm màu hay phân nhạt màu.
Triệu chứng rõ nhất cần cảnh giác, đặc biệt lưu ý ở trẻ là vàng da, vàng mắt.
Những điều cần lưu ý.
Hiện tại, nguyên nhân gây bệnh do adenovirus vẫn được các chuyên gia nhận định.
Là giả thuyết cao nhất.
Được biết, adenovirus vừa lây theo đường hô hấp, đường tiêu hóa và tiếp xúc trực tiếp.
Nên để hạn chế loại virus này tấn công hệ miễn dịch ở trẻ.
Thì việc tuân thủ các biện pháp vệ sinh thông thường lây nhiễm theo đường hô hấp như đeo khẩu trang.
Không tụ tập, giữ khoảng cách là quan trọng.
Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng, trưởng khoa Y tế công cộng Đại học Y Dược tp Hcm nhấn mạnh.
Trong thời điểm này, nên lưu ý thêm những biện pháp vệ sinh truyền theo đường tiêu hóa.
Cần hướng dẫn các con em tiếp tục giữ vệ sinh như rửa tay thường xuyên sau khi đi vệ sinh, không ăn uống chung.
Phó giáo sư Dũng khuyến cáo các chuyên gia dịch tễ nên giám sát adenovirus.
Để phát hiện ca mắc ban đầu và số ca mắc tăng hay không.
Các bậc phụ huynh nên theo dõi sát triệu chứng của con mình sẽ giúp cho trẻ được phát hiện điều trị sớm.
Và cũng cảnh báo sớm cho ngành y tế triển khai các biện pháp dịch tễ kịp thời.
Cùng với đó, tiến sĩ bác sĩ Trương Anh Thư, trưởng khoa kiểm soát nhiễm khuẩn Bệnh viện Bạch Mai.
Các ca viêm gan không rõ nguyên nhân khởi phát từ Anh.
Sau đó xuất hiện tại Mỹ, châu Âu và một số nước Đông Nam Á.
Cuối tuần qua, Singapore đã xác nhận một trường hợp ở bệnh nhi 10 tháng tuổi.
Và hôm qua, ngày 4 tháng 5, Indonesia thông báo có 3 trẻ tử vong do căn bệnh bí ẩn này.
Trong số các ca ghi nhận, một số trẻ từng mắc COVID-19.
Số khác nhiễm adenovirus gây bệnh cảm lạnh thông thường.
Bác sĩ Anh Thư cảnh báo, dù viêm gan cấp chưa rõ nguyên nhân, chưa xuất hiện tại Việt Nam.
Nhưng cũng cần thận trọng với căn bệnh mới này đã xuất hiện ở một số nước.
Và có thể để lại hậu quả rất nặng nề.
Nhấn mạnh vấn đề này, bác sĩ Thư chia sẻ.
Theo tôi, những việc cần làm hiện nay là các phụ huynh, thầy cô, cơ sở y tế cần cập nhật thông tin.
Theo dõi để phát hiện sớm nhất có thể những trẻ có triệu chứng của bệnh.
Thực hiện tốt vệ sinh tay, vệ sinh bề mặt và vệ sinh đường hô hấp.
Ở những nơi trẻ thường xuyên có mặt, không để trẻ tiếp xúc với những trẻ bị ốm khác.
Cho đến thời điểm hiện tại, việc điều trị viêm gan bí ẩn ở trẻ tùy thuộc vào mức độ nghiêm trọng.
Một số bệnh nhân có thể tự khỏi.
Trong những trường hợp nguy hiểm hơn, khi gan bị hỏng, trẻ có nguy cơ rơi vào trạng thái hôn mê.
Thậm chí phải ghép gan.
Hiện ở nước ngoài, phương pháp chẩn đoán và điều trị tốt nên trẻ tình trạng nặng.
Có thể được ghép gan sẽ qua được cơn nguy kịch.
Những trường hợp nặng không được ghép gan đều tử vong.
Vì vậy, việc phát hiện sớm triệu chứng rất có giá trị để can thiệp, điều trị cho trẻ.
Theo thông tin mới ghi nhận, người phát ngôn của Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Ông Tarik Jasarevic ngày 3 tháng 5 cho biết, cơ quan này đã nhận được báo cáo.
Với ít nhất 228 trường hợp trên toàn cầu có thể đã mắc bệnh viêm gan bí ẩn ở trẻ.
Cùng hàng chục trường hợp nghi nhiễm khác đang được điều tra.
Các cơ quan y tế trên toàn cầu đang nỗ lực tìm hiểu nguyên nhân đằng sau sự gia tăng bí ẩn.
Các trường hợp viêm gan nặng ở trẻ nhỏ, vốn đã khiến ít nhất 4 trẻ tử vong.
Trong đó có 3 ca ghi nhận tại Indonesia.
Bên cạnh việc phòng ngừa lây nhiễm adenovirus.
Thì việc bảo vệ sức khỏe trẻ nhỏ trước covid mười chín.
Cũng vẫn là điều được đặc biệt lưu ý.
Các chuyên gia khuyến cáo, trong giai đoạn dịch COVID-19 còn tiềm ẩn nhiều nguy cơ lây lan.
Các phụ huynh nên cho con mình đi tiêm vaccine covid mười chín.
Trẻ tiêm chủng tốt có ưu điểm sẽ giảm sự đột biến của virus trong tương lai.
Đồng thời cũng tạo lá chắn bảo vệ sức khỏe trẻ nhỏ trước những tác nhân gây bệnh.
Bởi việc đồng nhiễm COVID-19 cùng những loại virus khác.
Có thể dẫn đến những hậu quả bệnh khôn lường.
Thưa quý vị, mặc dù cho đến hiện tại, Việt Nam chưa ghi nhận ca nhiễm nào.
Từ căn bệnh viêm gan bí ẩn ở trẻ, nhưng trước tình trạng bệnh lan mạnh.
Ra gần 20 quốc gia trên thế giới và đã ghi nhận 4 trường hợp tử vong.
Đây được xem là căn bệnh báo động toàn cầu chứ không chỉ Việt Nam.
Vì vậy, việc kiểm soát sức khỏe trẻ nhỏ là điều vô cùng cần thiết.
Để đồng hành cùng các con, phụ huynh nên tìm hiểu thông tin.
Theo dõi các biểu hiện bệnh cũng như có các biện pháp phòng tránh nguy cơ.
Lây nhiễm virus bằng cách cho trẻ đeo khẩu trang và thực hiện rửa tay thường xuyên.
Nguyên nhân gây ra căn bệnh bí ẩn này vẫn đang được các chuyên gia y tế nỗ lực nghiên cứu.
Mọi thông tin mới nhất về căn bệnh này sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trong những video tiếp theo.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Kính chào và hẹn gặp lại.